Ngày 19 tháng 7, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ban hành văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh miền núi phía Bắc về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lũ, lũ quét và sạt lở đất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ chiều tối và đêm ngày 19 tháng 7.
Khu vực Tây Bắc và Việt Bắc có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Đợt mưa này có khả năng kéo dài trong 2 đến 3 ngày tới.
Từ ngày 20 đến 22 tháng 7, trên khu vực thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình.
Và các sông suối khu vực Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 2 m đến 4 m.
Đỉnh lũ trên thượng lưu sông Thao, sông Chảy và các sông suối nhỏ có khả năng đạt mức báo động 1.
Nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các tỉnh vùng núi khu vực Bắc Bộ.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Thái Nguyên.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ tình hình mưa lũ.
Để thông báo hướng dẫn kịp thời thường xuyên cho các cấp chính quyền, nhân dân chủ động các giải pháp phòng tránh lũ.
lũ quét, sạt lở đất, sẵn sàng các phương án để chủ động ứng phó khi có tình huống, bố trí lực lượng, vật tư.
Phương tiện tại chỗ để triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Đặc biệt là việc sơ tán di rời dân cư ở các khu vực có nguy cơ cao.